Hà Nội phát hiện hơn 30.100 ca Covid-19 mới, 12.351 ca cộng đồng.
Hà Nội ngày 10 tháng 3 ghi nhận 30.157 ca Covid-19, giảm hơn 1.200 ca so với ngày hôm qua.
Hiện có hơn 5.000 ca đang điều trị tại các bệnh viện, có 864 ca bệnh nhân nặng, nguy kịch.
Đây là ngày thứ hai liên tiếp số ca Covid-19 ở Hà Nội mỗi ngày được thông báo giảm.
Kỷ lục cao nhất ở Hà Nội là 32.650 ca vừa thiết lập vào hôm 8 tháng 3.
Trong hơn 30.100 ca COVID-19 mới, có 12.351 ca cộng đồng.
Bệnh nhân phân bố tại 521 xã phường thị trấn thuộc 30 trên 30 quận huyện thị xã.
Một số quận huyện ghi nhận nhiều bệnh nhân trong ngày như Hoài Đức.
Thanh Trì 1.681, Long Biên một.
Nam Từ Liêm 1.530.
Cũng theo báo cáo của Sở Y tế Hà Nội, tính đến hết ngày 9 tháng 3.
Thành phố có gần 646 ca dương tính đang điều trị, theo dõi, giảm hơn 14 ca so với ngày 8 tháng 3.
Trong đó có hơn 640 người theo dõi cách ly tại nhà, chiếm 99%.
Gần 600 người cách ly tại các cơ sở thu dung điều trị của thành phố và của các quận huyện thị xã.
Giảm hơn 110 ca.
Có 4.651 người điều trị tại các bệnh viện.
Tầng 2, tầng 3 của thành phố giảm 200 ca và 360 ca điều trị tại Bệnh viện Nhiệt đới Trung ương cơ sở 2.
Và Bệnh viện Đại học Y Hà Nội.
Trong hơn 5.000 ca đang điều trị tại các bệnh viện, có hơn 3.300 ca ở mức độ trung bình, chiếm khoảng gần 70.
Ca nặng nguy kịch, giảm khoảng 3 ca so với báo cáo thống kê hôm qua.
Số bệnh nhân phải thở oxy mask gọng kính, HFNC hay thở máy xâm lấn đều giảm so với trung bình 7 ngày trước.
Theo báo.
Cáo của Sở Y tế tổng hợp từ Trung tâm Y tế các quận huyện thị xã về CDC Hà Nội.
Sau hơn một năm triển khai tiêm vaccine covid mười chín, đến nay Hà Nội đã tiêm được hơn 16,12 triệu mũi.
Cùng với gần 70 mũi nhắc lại đã được tiêm ở các bệnh viện trung ương trên địa bàn Hà Nội.
Đến nay có hơn 3,75 triệu người thủ đô đã tiêm mũi nhắc lại, đạt gần 80.
243.800 mũi bổ sung đã được tiêm cho người dân từ 18 tuổi trở lên, đạt chín mươi chín.
Theo thống kê, khoảng 99,7% trẻ từ 12 đến 17 tuổi đã được tiêm hai mũi vaccine.
Sản phụ nhập viện điều trị covid mười chín chưa tiêm hoặc mới tiêm một mũi vaccine.
Theo số liệu thống kê của Bệnh viện Phụ sản Hà Nội.
Trong số 915 phụ nữ mang thai nhập viện điều trị covid mười chín.
Có 59% sản phụ chưa tiêm hoặc mới tiêm một mũi vaccine.
Các sản phụ đã tiêm vaccine có tỷ lệ chuyển nặng thấp hơn.
Đó là một trong những thông tin.
Tại hội nghị trực tuyến tổng kết công tác chăm sóc sức khỏe bà mẹ trẻ em.
Chăm sóc sức khỏe sinh sản năm 2021, triển khai nhiệm vụ năm 2022 được tổ chức ngày 10 tháng 3.
Hội nghị do Vụ Sức khỏe bà mẹ trẻ em Bộ Y tế chủ trì.
Với sự tham gia của gần 300 bệnh viện, trung tâm y tế và các đơn vị liên quan trên cả nước.
Trước tình hình số ca nhiễm Covid-19 tăng nhanh chóng trên cả nước.
Việc chăm sóc, hướng dẫn chăm sóc bà mẹ trẻ em nhiễm covid mười chín tại nhà.
Có ý nghĩa quyết định trong việc tránh quá tải cho các cơ sở y tế và giảm tỷ lệ tử vong.
Theo số liệu thống kê của Vụ Sức khỏe bà mẹ trẻ em.
Từ ngày 6 tháng 12 năm 2021 đến ngày 24 tháng 2 năm 2022.
Trong số 915 phụ nữ mang thai nhập viện điều trị COVID-19 tại Bệnh viện Phụ sản Hà Nội.
Có 59% sản phụ chưa tiêm hoặc mới tiêm một mũi vaccine.
Các phụ sản đã tiêm vaccine có tỷ lệ chuyển nặng thấp hơn.
Trong hơn 4.700 bệnh nhi nhiễm COVID-19.
Từ 2021 đến 2022, tỷ lệ trẻ nhập viện chỉ chiếm 4,9%.
Trẻ thường không có triệu chứng hoặc có triệu chứng nhẹ.
Các triệu chứng thường gặp gồm viêm đường hô hấp trên, rối loạn tiêu hóa.
Trẻ sẽ phục hồi sau 1 đến 2 tuần.
Đối với trường hợp phụ nữ mang thai, mắc các bệnh lý khác như đái tháo đường.
Tăng huyết áp có thể có nguy cơ cao bị bệnh nặng do Covid-19.
Thai phụ mắc Covid-19 nặng có thể phải nhập viện ngay lập tức để được bác sĩ theo dõi đặc biệt.
Có thai phụ cần đặt máy thở để trợ giúp thở.
Phụ nữ mang thai mắc Covid-19 cũng có nhiều khả năng sinh con trước khi bắt đầu tuần thứ 37 của thai kỳ, sinh non.
Phụ nữ mang thai nhiễm COVID-19 cũng có thể tăng nguy cơ mắc các vấn đề như thai chết lưu và sảy thai.
Thai phụ cần phải đến viện theo dõi, điều trị hoặc có thể phải cấp cứu khi mắc các triệu chứng nặng sau.
Khó thở, tần số thở trên 20 lần một phút hoặc SpO2 dưới 96.
Cảm giác đau tức ngực, gắng sức để thở.
Tay lạnh, sốt trên 38,5 độ C, đã dùng thuốc hạ sốt nhưng khó hạ, sốt kéo dài quá 3 ngày không hạ nhiệt độ.
Buồn nôn, nôn nhiều, 4 lần một giờ hoặc 6 lần trong 4 giờ.
Đi ngoài kéo dài không cầm, nguy cơ mất nước, ho kéo dài, khó cắt cơn ảnh hưởng tới ngủ nghỉ, thai nhi nhưng dùng các biện pháp không đỡ.
Các biểu hiện bất thường như xuất hiện cơn co tử cung bất thường, cử động thai nhiều hoặc ít quá mức so với bình thường, có máu bất thường qua âm đạo, dịch hồng.
Vụ sức khỏe bà mẹ trẻ em sẽ xây dựng hướng dẫn chăm sóc tại nhà phụ nữ có thai, bà mẹ nuôi con bú và trẻ sơ sinh mắc COVID-19 trong thời gian tới.
Đồng thời, đề xuất sửa đổi, cập nhật hướng dẫn tiêm chủng cho bà mẹ và trẻ nhỏ, hướng dẫn dự phòng và xử trí COVID-19 ở phụ nữ mang thai và trẻ sơ sinh.
Bên cạnh đó, các mục tiêu giảm tỷ lệ tử vong mẹ, giảm tỷ lệ tử vong trẻ sơ sinh, giảm suy dinh dưỡng thấp còi ở trẻ em, chăm sóc dinh dưỡng cho trẻ em trong 10.000 ngày đầu đời sẽ tiếp tục được triển khai thực hiện trong năm 2025.
Thứ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Trường Sơn khẳng định, công tác phòng chống dịch COVID-19 cho bà mẹ trẻ em, trẻ sơ sinh trong năm 2022 vẫn là nhiệm vụ trọng tâm.
Các đơn vị liên quan cần lập các kế hoạch chi tiết, chuẩn bị đầy đủ nhân lực, vật lực và tài lực để sẵn sàng đáp ứng các cấp độ dịch khác nhau có thể xảy ra trong năm hai nghìn.
Ngày 10 tháng 3, số ca mắc COVID-19 là 160.676 ca, ba tỉnh bổ sung hơn 57.000 F.
Bản tin phòng chống dịch COVID-19 ngày 10 tháng 3 của Bộ Y tế cho biết, có 160.676 ca mắc COVID-19 mới, giảm gần 4.000 ca.
So với hôm qua, đây là ngày đầu tiên số ca mắc mới trong ngày giảm so với ngày trước đó, thay vì liên tiếp gia tăng như thời gian qua.
Bình Định, Thanh Hóa và Vĩnh Phúc bổ sung hơn 57 f.
Thông tin các ca mắc COVID-19 mới.
Tính từ 16 h ngày 9 tháng 3 đến 16 h ngày 10 tháng 3, trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 ghi nhận 160.676 ca nhiễm mới.
Trong đó có 15 ca nhập cảnh và 160.661 ca ghi nhận trong nước.
Giảm 3.915 ca so với ngày trước đó. Tại 62 tỉnh thành phố, có 107.465 ca trong cộng đồng.
Các tỉnh thành phố ghi nhận ca bệnh như sau.
hà nội ba mươi một trăm năm mươi bảy
nghệ an mười một một trăm bốn mươi một
phú thọ năm tám trăm chín mươi một
bình dương năm ba trăm linh hai
sơn la bốn tám trăm chín mươi một
hương yên bốn hai trăm sáu mươi chín
hòa bình bốn một trăm hai mươi hai
cà mau ba chín trăm mười bốn
tuyên quang ba tám trăm bảy mươi chín
lạng sơn bốn chín trăm mười bốn
hồ chí minh ba tám trăm bảy mươi hai
Hải Dương ba.
thành phố hồ chí minh ba sáu trăm sáu mươi tám
nam định ba năm trăm năm mươi bốn
hải phòng ba năm trăm ba mươi ba
quảng trị ba bốn trăm sáu mươi ba
lào cai ba hai trăm hai mươi chín
quảng ninh hai chín trăm linh ba
bắc giang hai tám trăm sáu mươi ba
đắk lắc hai tám trăm mười bốn
vĩnh phúc hai bảy trăm năm mươi sáu
thái bình hai bảy trăm hai mươi hai
thái nguyên hai bảy trăm hai mươi

ninh bình hai năm trăm chín mươi bảy
hà nam hai bốn trăm hai mươi bảy
bình phước hai ba trăm chín mươi
bình định hai ba trăm ba mươi chín
điện biên hai hai trăm sáu mươi năm
cao bạn hai hai trăm bốn mươi năm
hải giang hai một trăm sáu mươi hai
lạy châu hai một trăm năm mươi một
bắc ninh hai một trăm hai mươi hai
Yên Bái 2.049.
khánh hòa một tám trăm năm mươi
đà nẵng một tám trăm hai mươi bốn
bến tre một năm trăm hai mươi tám
lâm đồng một bốn trăm sáu mươi bảy
tây ninh một bốn trăm hai mươi bảy
đắk nông một ba trăm ba mươi bảy
bắc cạn một hai trăm bảy mươi
thành hóa một một trăm linh năm
bà rịa vũng tàu chín trăm tám mươi tám
bình thuận tám trăm tám mươi ba
Hà Tĩnh tám trăm linh.
Vĩnh Long tám trăm.
phú yên bảy trăm bốn mươi bảy
quảng ngãi sáu trăm tám mươi hai
Trà Vinh bốn trăm linh.
đồng nai bốn trăm ba mươi một
thừa thiên huế ba trăm bảy mươi tám
Quảng Nam 326.
Bạc Liêu ba trăm linh.
cần thơ một trăm bốn mươi năm
kiên giang một trăm hai mươi bảy
Đồng Tháp 45.
Sóc Trăng 45.
Hậu Giang ba mươi bốn.
Ninh Thuận hai mươi bốn.
tiền giang mười bảy
Ngày 10 tháng 3 năm 2000.
Sở Y tế Thanh Hóa đăng ký bổ sung 30 ca.
Sở Y tế Vĩnh Phúc đăng ký bổ sung 21.182 ca. Và.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm giảm nhiều nhất so với ngày trước đó là.
Bắc Ninh giảm 6.946, Gia Lai giảm 2.551 và Hà Nội giảm một hai.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tăng cao nhất so với ngày trước đó.
Bình Dương tăng 1.309, thành phố Hồ Chí Minh tăng 1.205 và Nghệ An tăng 800.
Trung bình số ca nhiễm mới trong nước ghi nhận trong 7 ngày qua là 147.780 ca trên một ngày. Tình hình dịch COVID-19 tại Việt Nam. Kể từ đầu dịch đến nay, Việt Nam có 5.260.495 ca nhiễm, đứng thứ 20 trên 225 quốc gia và vùng lãnh thổ. Trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm trên 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 130 trên 225 quốc gia và vùng lãnh.
So với tổng số ca nhiễm. Tổng số ca tử vong xếp thứ 24 trên 225 vùng lãnh thổ, số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 128 trên 225 quốc gia vùng lãnh thổ trên thế giới. So với châu Á, tổng số ca tử vong xếp thứ 6 trên 49 và xếp thứ 3 trong các nước ASEAN. Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 23 trên 49 quốc gia vùng lãnh thổ châu Á và xếp thứ tư các nước ASEAN. Về tình hình xét nghiệm, số lượng xét nghiệm từ 27 tháng 4 năm 2021 đến nay đã thực hiện được 35.075.303 mẫu, tương đương 80.924.444 lượt người, tăng 153.308 mẫu so với ngày trước đó. Về tình hình tiêm vaccine phòng COVID-19, trong ngày 9 tháng 3, có 244.960 liều vaccine COVID-19 được tiêm.
Như vậy, tổng số liều vaccine đã được tiêm là 198 900.
Trong đó, số liệu tiêm cho người từ 18 tuổi trở lên là 181 862 922 liều.
Mũi một là 70 884 517 liều.
Mũi hai là 67.736.215 liều.
mũi ba là một bốn trăm chín mươi hai năm trăm chín mươi tám liều
Mũi bổ sung là 14 365 201 liều, mũi nhắc lại là 27 384 391 liều.
Số liều tiêm cho trẻ từ 12 đến 17 tuổi là 17.
Mũi một là 8 746 907 liều, mũi hai là 8 290.